Cùng ngày, lợi dụng sơ hở nên bà em trốn thoát được ra ngoài. Được người nhà thuyết phục nên Vương ném súng ra ngoài và bị công an khống chế bắt giữ ngay sau đó. Thưa quý vị và các bạn, với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản 130 tỷ đồng, Lô Thị Loan, 43 tuổi, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn địa ốc Tường Hy Quân và chồng là Châu Minh Sơn, 44 tuổi.
Cùng chú tại phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo điều tra, năm 2018, công ty Tường Hy Quân đã lập dự án trên 13 thửa đất của người khác.
Với tổng diện tích hơn 64.000 m2, tọa lạc tại phường Chánh Phú Hòa, thành phố Bến Cát.
Thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương và xin chủ trương thành lập khu dân cư Chánh Phú Hòa.
Mặc dù chưa đầy đủ thủ tục nhưng công ty Tường Hy Quân đã vẽ dự án không có thật.
Ký hợp đồng môi giới độc quyền với công ty Đất Việt để chuyển nhượng cho người dân.
Chiếm đoạt số tiền là hơn 100 tỷ đồng, đồng thời đã chuyển nhượng 3.485
tương đương với 41 lô cho 19 người dân, sau đó chuyển nhượng các thửa đất trên cho người khác.
Chiếm đoạt số tiền gần 27,5 tỷ đồng.
Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2019, công ty Đất Việt đã bàn giao số tiền hơn 90 tỷ đồng cho công ty Tường Hy Quân.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tiếp nhận tố giác của 179 cá nhân.
Và hai doanh nghiệp có liên quan đến dự án khu nhà ở Chánh Phú Hòa.
Tổng số tiền công ty Đất Việt đã thu của 179 cá nhân và hai doanh nghiệp là khoảng 140 tỷ đồng.
phòng cảnh sát hình sự công an thành phố hà nội vừa phục vụ công ty tường hy quân
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cùng với các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố.
Triệt phá một đường dây cho vay lãi nặng qua app hệ thống online có quy mô xuyên quốc gia.
Và liên quan đến gần 300 đối tượng, trong đó có các đối tượng là người nước ngoài.
Đêm ngày 24 tháng 5, đồng loạt các mũi của ban chuyên án đã triệt phá 7 cơ sở của tổ chức cho vay nặng lãi.
Dưới hình thức tín dụng đen ở ba tỉnh thành phố gồm Hà Nội, Vĩnh Phúc, Thái Nguyên.
Bóc gỡ đường dây bắt gần 300 đối tượng và thu giữ.
Bộ tăng vật có liên quan về trụ sở cơ quan điều tra. Đặc biệt có đối tượng là người nước ngoài.
Giữ vai trò giám đốc điều hành của một công ty liên quan đến hệ thống cho vay tín dụng qua app. Em vào công ty nào? New Star.

Vay không thanh toán được, các đối tượng sẽ cho bộ phận đòi nợ được phân cấp khác nhau.
Nhắn tin, gọi điện nhắc nhở, đe dọa, khủng bố tinh thần từ con nợ đến người thân của họ.
Thậm chí chúng còn cắt ghép hình ảnh của con nợ rồi tung lên mạng xã hội nhằm bôi nhọ uy tín.
Hạ danh dự, làm nhục để thúc ép con nợ hoặc người nhà phải trả tiền.
Đây là vụ việc phức tạp liên quan đến nhiều đối tượng tại nhiều tỉnh thành khác nhau.
Thậm chí liên kết với nước ngoài.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị mở rộng điều tra làm rõ vụ việc.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Đức đã bắt tạm giam.
Dương Công Tuấn Anh, 20 tuổi, trú tại xã Quảng Thành, huyện Châu Đức.
Và Lê Văn Thế, 18 tuổi, trú tại xã Suối Nghệ, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Khoảng 16 h 30 phút ngày mười tháng 5, Tuấn Anh.
Điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 51 S 21680 chở Thế đi tìm đối tượng để cướp giật tài sản.
Khi đi tới thôn Tân Bình, xã Bầu Trinh, huyện Châu Đức.
Các đối tượng phát hiện một người phụ nữ điều khiển xe mô tô đi một mình.
Trên ba ga trước có để một túi sách màu đen nên ra tay giật chiếc túi khiến nạn nhân ngã xuống đường.
Còn cả hai đối tượng nhanh chóng bỏ chạy khỏi hiện trường.
Tài sản bên trong chiếc túi khoảng gần 2 triệu đồng và một số giấy tờ tùy thân.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Châu Đức đã trích xuất camera an ninh.
Xác định danh tính và mời các đối tượng trên đến trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Tuấn Anh và Thế đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Qua đấu tranh, cơ quan công an đã làm rõ 3 vụ cướp khác cũng do các đối tượng này thực hiện cùng ngày.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng vừa tạm giữ đối tượng Huỳnh Kiến Vinh.
Sinh năm 1978.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 25 tháng 5, Huỳnh Kiến Vinh lang thang xung quanh khu vực bệnh viện đa khoa.
Tỉnh Sóc Trăng và khu đô thị 5A để tìm tài sản trộm cắp.
Khi đến trước cửa hàng Bách Hóa Xanh ngay cổng khu đô thị 5A, đối tượng phát hiện có xe mô tô gắn chìa khóa trên xe.
Đậu trong cửa hàng nên đã ngang nhiên đi vào trộm cắp chiếc xe mô tô.
Khi vừa dẫn xe ra khỏi cửa thì nhân viên cửa hàng phát hiện, bắt giữ đối tượng và báo cho cơ quan công an.
Vào tối ngày hôm qua 24 tháng 5, trên tuyến đường ven biển Võ Nguyên Giáp của thành phố Đà Nẵng.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa ô tô và xe máy khiến một đôi nam nữ bị thương tích.
Xe ô tô biển kiểm soát 92A 16975 do một nam tài xế điều khiển lưu thông trên đường Võ Nguyên Giáp.
Khi đến ngã ba giao với đường Lâm Hoành bất ngờ va chạm với xe máy do anh Nguyễn Công Thành Đạt.
Trú tại huyện Hòa Vang điều khiển, chở theo bạn gái lưu thông cùng chiều.
Cú tông bất ngờ đã khiến anh Đạt và xe máy bị kẹt dưới gầm xe.
Bạn gái anh Đạt bị hất ra xa.
Nhận được thông tin, công an quận Sơn Trà đã khẩn trương có mặt khám nghiệm hiện trường.
Và đưa người bị nạn đi cấp cứu kịp thời. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào.
bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nãn tội phạm
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.